Ngày 26 tháng 9, tại buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Hạ tầng và Giao thông Vận tải Italia, ông Graziano Delrio.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam lần đầu tiên của ngài Bộ trưởng.
Tin tưởng chuyến thăm sẽ là khởi đầu cho việc tăng cường mạnh mẽ hợp tác trong lĩnh vực giao thông vận tải và hạ tầng giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển tích cực của quan hệ song phương Việt Nam Italy.
Kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược từ tháng 1 năm 2000.
Nhất là từ sau chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Renzi tháng 6 năm 2014 và của Tổng thống Mattarella tháng 11 năm 2015.
Đã góp phần quan trọng tăng cường sự hiểu biết và tin cậy lẫn nhau giữa nhân dân hai nước.
Hài lòng thấy Italy luôn là đối tác thương mại lớn của Việt Nam trong EU với kim ngạch tăng đều hàng năm.
Đạt 4,3 tỷ đô la Mỹ năm 2015 và đang phấn đấu đạt mốc 5 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ Việt Nam ủng hộ các doanh nghiệp Italy xây dựng kế hoạch kinh doanh lâu dài.
Và triển khai các dự án hiệu quả tại Việt Nam.
Trong lĩnh vực hạ tầng và giao thông vận tải, Thủ tướng đề nghị hai bên tăng cường trao đổi thông tin.
Tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp hai nước tham gia vào các dự án hạ tầng giao thông.
Theo hình thức đối tác công tư PPP, tìm cơ hội hợp tác trong các lĩnh vực quản lý, khai thác cảng biển.
Phát triển kết cấu hạ tầng và dịch vụ cảng biển, dịch vụ logistics, đặc biệt là kinh nghiệm về quy hoạch.
Phát triển hạ tầng vận tải đường sắt.
Thủ tướng đề nghị Italy tích cực thúc đẩy EU sớm ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Cũng như công nhận Việt Nam có quy chế kinh tế thị trường.
Điều này sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác bình đẳng và cùng có lợi giữa Việt Nam và EU.
Bộ trưởng Graziano Delrio vui mừng thông báo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về kết quả làm việc tốt đẹp giữa hai bộ giao thông vận tải hai nước.
Với kinh nghiệm trong xây dựng quản lý hạ tầng và giao thông.
Italy sẵn sàng chia sẻ, hợp tác với Việt Nam trong xây dựng cảng biển, cảng hàng không, những lĩnh vực mà Việt Nam đang ưu tiên.
Tán thành với đánh giá của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về những tiềm năng hợp tác giữa hai nước.
Nhất là về cơ sở hạ tầng giao thông.
Ngài Graziano Delrio cho biết.
Chính phủ Italy cũng rất quan tâm đến việc duy trì cơ chế tự hàng hải, hàng không, đảm bảo giao thương, phát triển kinh tế toàn cầu.
Italy mong muốn đẩy nhanh các chương trình dự án hợp tác với Việt Nam, nhất là trong lĩnh vực hàng không và đường sắt.